Những ngày tháng 4 lịch sử này, rất nhiều du khách đã tìm về di tích nhà và hầm D67, hầm chỉ huy tác chiến, nơi từng diễn ra những cuộc họp quan trọng, đưa ra những chỉ đạo mệnh lệnh có ý nghĩa quyết định đối với thắng lợi trong cuộc chiến tranh chống Mỹ, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Nằm ngay phía sau nhà con rồng trên thềm điện Kính Thiên, khu trung tâm Hoàng thành Thăng Long, Hà Nội, từ tháng 9 năm 1968 đến ngày 30 tháng 4 năm 1975, tại nhà và hầm D67, Bộ Chính trị Đảng Lao động Việt Nam, Quân ủy Trung ương và Bộ Tổng tư lệnh đã làm việc liên tục, tập trung trí tuệ, năng lực, kinh nghiệm tổng chỉ huy kháng chiến, giành thắng lợi hoàn toàn cho cuộc chiến tranh thần thánh, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Với những người bạn trẻ như Hằng và Ngân, lần đầu tiên đến tham quan di tích nhà và hầm D67, các bạn càng hiểu rõ hơn về ý nghĩa lịch sử của Sở Chỉ huy, Tổng hành dinh Bộ Quốc phòng, Quân đội Nhân dân Việt Nam trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Sau khi đi tham quan nhà D67 thì bản thân tôi đã hiểu rõ hơn đây là bộ nơi mà Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương đã đưa ra những chính sách, những chủ trương chính sách và chiến lược đúng đắn, góp phần đưa nhân dân ta đến thắng lợi cuối cùng trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Sau khi tham quan nhà D67 tôi được biết thêm là tại nhà D67 thì Quân ủy Trung ương còn tổ chức một số hội nghị để bàn kế hoạch xây dựng lực lượng và chiến lược bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong thời kỳ mới.
Nhà D67 cao một tầng, tường và mái bằng bê tông cốt thép, chịu được mảnh bom đạn và mảnh tên lửa không đối đất của không quân Mỹ.
Bên trong có phòng họp, phòng làm việc, lối lên xuống hầm và rất nhiều tài liệu, hiện vật liên quan đến quá trình chỉ huy kháng chiến.
Từ năm 1973 đến năm 1975, Bộ Chính trị họp mở rộng, phân tích tình hình giữa ta và địch, nhận định thời cơ và dồn sức cho cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Đây cũng là nơi các đồng chí trong Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương theo dõi tình hình chiến trường Sài Gòn Gia Định, thảo luận công việc và đón tin chiến thắng vào sáng ngày 30 tháng 4 năm 19.
Phòng họp vẫn còn nguyên bàn ghế.
Trên bàn có các tấm biển ghi tên, chức danh của các đồng chí tham dự những cuộc họp quan trọng.
Cùng hệ thống bản đồ, phương tiện liên lạc, chỉ huy kháng chiến. Chúng tôi cảm thấy rất là xúc động và chúng tôi rất mong muốn nhà nước ta hãy quan tâm đến cái gìn giữ những cái di sản chiến tranh như thế này để truyền lại cho con cháu mai sau nhìn thấy những cái vật để là dấy lên cái lòng yêu nước và lòng biết ơn với những người cha anh chúng ta đã bảo vệ Tổ quốc để giành lại chiến.
Hơn 40 năm đã trôi qua, nhà D67 trở thành di tích cách mạng đặc biệt quan trọng, nơi làm việc của Bộ Thống soái tối cao, trung tâm đầu não của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Mỗi tấm bản đồ, mỗi chiếc ghế ngồi làm việc đều gợi nhớ về một thời oanh liệt, về những năm tháng khó khăn, cam go và cả những giây phút hào hùng của dân tộc trong niềm vui chiến thắng.